Đó là thông tin được Bộ Công Thương công bố tại Hà Nội.
Theo đó, dự kiến cả năm 2016, kim ngạch xuất khẩu chè của Việt Nam ước đạt 235 triệu đô la Mỹ.
Với tỷ lệ khoảng 46% chè xanh, 53% chè đen, còn lại là các loại chè khác.
Theo Hiệp hội Chè Việt Nam, các thị trường nhập khẩu chè lớn của Việt Nam hiện nay.
Là Afghanistan, Indonesia, Nga, Pakistan, Đài Loan, Mỹ, Trung Quốc, Anh và các tiểu vương quốc Ả Rập.
Cùng với đó, các xu hướng uống trà cũng đang phát triển mạnh ở Bắc Mỹ.
Tại thị trường chè Mỹ, các loại chè được ưa chuộng là những loại chè đặc sản như chè đen, chè xanh có hương hay chè thảo mộc.
Theo dự đoán của Hiệp hội chè Việt Nam, năm 2017, sản lượng chè xuất khẩu sẽ tăng khoảng 10% so với năm 2016.
Tuy nhiên, để đạt được con số kỳ vọng này, cần có sự phối hợp.

Vị chức năng trung ương và địa phương trong các công tác như quy hoạch đất trồng chè và cơ sở chế biến trên từng địa bàn với công suất phù hợp.
Kiểm soát chặt chẽ việc sản xuất chè an toàn, đồng thời có chính sách hỗ trợ doanh nghiệp và nông dân trong quá trình sản xuất, đầu tư và thu mua nguyên liệu.